Công an tỉnh Thanh Hóa vừa triệt phá tổ chức tín dụng đen chuyên cho vay nặng lãi với tính chất phức tạp và quy mô lớn nhất từ trước tới nay.
Núp bóng dưới cái tên công ty tài chính Nam Long có trụ sở tại thành phố Hồ Chí Minh, hoạt động trên 63 tỉnh thành của cả nước.
Theo kết quả điều tra, công ty tài chính Nam Long do đối tượng Nguyễn Đức Thành sinh năm 1988, sống tại quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh cầm đầu.
Đã thực hiện giao dịch cho vay với lãi suất lên tới hơn 100% một năm.
Điều tra 23 trên 70 tài khoản ngân hàng của công ty Nam Long, tổng số tiền giao dịch đã lên tới trên 510 tỷ đồng.
Tính đến thời điểm bị phát hiện, đã có hơn 200 khách hàng dính bẫy tín dụng đen với mọi thủ đoạn của công ty ma này.
Khi các con nợ chậm trả, các đối tượng sẵn sàng hành hung, đe dọa và cưỡng đoạt tài sản có giá trị gấp nhiều lần số tiền vay nợ.
Bản thân các nhân viên trong công ty nếu vi phạm điều lệ cũng phải chịu những hình phạt rất nặng nề.
Như cải tạo trong công ty, cho đi tù quốc pháp, chặt ngón tay, đánh đòn sa thải.
Đỉnh điểm của sự vô nhân đạo này là trường hợp của nạn nhân Nguyễn Văn Minh bị giam giữ, bắt ăn chất thải.
Bị đánh đập đến mức nhập viện trong tình trạng nguy kịch và chết ngay sau đó.
Công an Thanh Hóa đang phối hợp với các địa phương trên cả nước mở rộng điều tra để làm rõ quy mô.
Hậu quả cũng như vai trò của những đối tượng có liên quan trong đường dây tín dụng đen này.